Thưa quý vị, vào đêm qua sau khi đi vào vùng biển tỉnh Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bão số 6 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên vùng biển Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 10 km một giờ.
Trong 24 đến 48 giờ tới, áp thấp nhiệt đới tiếp tục giảm cường độ.
Rất ít có khả năng gây gió mạnh trên cấp 6 tại các vùng đất liền ven biển.
Khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình mưa bão, Cảng vụ Hàng không miền Bắc đã quyết định.
Đóng cửa tạm thời cảng hàng không Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình từ 6 giờ sáng nay đến 13 giờ cùng ngày.